Tại Quảng Trị, mặc dù thời tiết không thuận lợi cho việc xuống giống vụ đông xuân.
Nhưng nông dân đã khắc phục khó khăn hoàn thành xuống giống hơn 25.000 ha lúa vụ xuân.
Trong đó có đến 70% giống lúa mới ngay trong ngày mùng 5 Tết Đinh Dậu.
Là một trong những địa phương chuyên canh sản xuất lúa của tỉnh Quảng Trị.
Nhưng do ảnh hưởng của thời tiết nên hiện tượng ngập úng kéo dài đã làm cho vùng thấp trũng của huyện Hải Lăng.
Không thể xuống giống đúng lịch thời vụ.
Ngay từ ngày mùng 4 Tết cho đến nay, người dân các xã Hải Thiện và Hải Thọ, huyện Hải Lăng.
đã ra đồng sản xuất đầu năm và hoàn thành hơn 10 hectare lúa vụ đông xuân hai nghìn mười chín.
Niềm vui của người nông dân ở đây ngay từ những ngày đầu xuân là làm thế nào để cho cây lúa xanh tươi.
Và có được một mùa vàng bội thu.

Tỉnh Quảng Trị cũng đã kịp thời chỉ đạo hỗ trợ hơn 300 tấn giống mới như pc 6.
Ma Lâm 48 và SV 181 cho bà con nông dân, đáp ứng lịch thời vụ cũng như nâng cao giá trị thương phẩm. Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng đề nghị ngành nông nghiệp phát triển nông thôn phối hợp cùng với chính quyền địa phương các huyện tiếp tục đồng.
Hành chỉ đạo bà con nông dân chủ động phòng ngừa có thể rét đậm rét hại hoặc là dịch bệnh để mà chăm sóc, phân bón kịp thời, đề phòng những cái vấn đề là dịch bệnh xảy ra để đẩy mạnh cái sản xuất cao độ hơn nữa và phấn đấu năm 2017 sẽ có cái vụ mùa bội thu.
Được mùa được giá để nâng cao cái giá trị gia tăng sản xuất nông nghiệp thành công năm 2000.
Bên cạnh việc chú trọng nâng cao giá trị cây lúa, ngay từ đầu năm mới.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp, đặc biệt là nông dân vùng bãi ngang.
Chuyển đổi một số mô hình chăn nuôi sản xuất, tận dụng diện tích canh tác thêm rau màu các loại.
Nhằm đảm bảo thu nhập ổn định trên lĩnh vực sản xuất nông nghiệp trong điều kiện biến đổi khí hậu.